Thưa quý vị, liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 thì hiện tại trên địa bàn thành phố Hà Nội có hai xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng.
Đó là phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm và xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Hiện nay thì thành phố Hà Nội vẫn ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng như cách đây một tuần.
Quận huyện thị xã ở cấp độ 1 nguy cơ thấp tương ứng với màu xanh, tăng 15 quận huyện so với công bố vào ngày 19 tháng 11.
Một quận huyện ở cấp độ 2, như vậy là đã giảm 15 quận huyện, gồm Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Đống Đa, Gia Lâm, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Hoàng Mai, Long Biên, Mê Linh, Nam Từ Liêm, Quốc Oai.
Về cấp xã phường có 535 xã phường ở cấp độ 1, tăng 58 xã phường, 42 xã phường ở cấp độ 2, giảm 57 xã phường và 2 xã phường ở cấp độ 3, nguy cơ cao tương ứng với màu cam, giảm 1 xã và không có địa bàn nào ở cấp độ 4.
Cũng trong khoảng thời gian này, trên địa bàn thành phố có hai xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng, đó là phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm có 115 ca, xã Suy Xá, huyện Mỹ Đức có 20 ca.
Theo đánh giá cấp độ dịch thì hai xã phường này ở cấp độ 3.
Vào tối ngày hôm qua, tỉnh An Giang đã quyết định giảm cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh từ vùng cam xuống vùng vàng, tương đương với cấp độ 2.
Toàn tỉnh hiện nay có 4 huyện thành phố thuộc vùng xanh cấp độ 1 gồm Thoại Sơn, Long Xuyên, Châu Phú, Phú Tân.
Riêng thành phố Châu Đốc và huyện Tịnh Biên là hai địa bàn cấp độ 4.
An Giang hiện nay đã tiêm xong 2,6 triệu mũi vaccine phòng COVID-19, trong đó tỷ lệ mũi 1 đạt hơn 96%, mũi 2 đạt hơn 87.
Tỉnh An Giang cũng đã tiêm hơn 134.000 mũi vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, khi tiến hành khám xét căn nhà số 14 trên 4 trên 2 đường Lý Thường Kiệt.
Thuộc khu phố 3, phường Kinh Dinh, thành phố Phan Rang Tháp Chàm, lực lượng công an tỉnh Ninh Thuận đã phát hiện.
Thu giữ nhiều heroin, ma túy đá và thuốc lắc.
Cơ quan công an bắt quả tang Võ Tấn Châu đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ trên người của Châu.
Bịch ma túy đá và 3 triệu 500 nghìn đồng.
Qua khám xét căn nhà của Châu đang thuê, lực lượng công an phát hiện lập biên bản tạm giữ hơn 80 gói ni lông.
Có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, gần 60 viên nén nghi là thuốc lắc, 5 gói ni lông có chứa chất màu trắng.
Nghi là heroin, hai bộ dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Châu đã thuê nhà với mục đích là làm nơi tự tụ tập sử dụng tàng trữ ma túy được hơn 10 ngày nay thì đã bị bắt giữ.
Cơ quan công an đã mời 7 đối tượng đang tụ tập tại đây về trụ sở để làm việc.
Chuyên thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp tài sản tại các trường học trên địa bàn.
Một đối tượng vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Trang Nhật Sung, 21 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam.
Vào rạng sáng ngày 24 tháng 11, Sung đi bộ dọc các tuyến đường ở phường Hòa An, quận Cẩm Lệ để tìm kiếm các trường học cơ sở, để tìm kiếm các trường học sơ hở.
Khi phát hiện trường trung học cơ sở Nguyễn Thị Định vắng người trông coi, Sung liền lẻn vào và tiến hành phá khóa.
Sùng đi đến từng phòng giáo viên để trộm cắp tài sản của các thầy cô giáo.
Gồm tiền mặt, dụng cụ trợ giảng.
Tại cơ quan công an, Sung thừa nhận cũng với hành vi tương tự đã đột nhập vào hai trường học khác để trộm cắp tài sản.
Công an quận Cẩm Lệ hiện nay đã thu hồi được phần lớn tăng vật.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang cho biết vừa ký cáo trạng truy tố 22 bị can có liên quan đến vụ nổ súng.
Làm 4 người thương vong tại cơ sở kinh doanh karaoke XO, xã Đặng Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Theo đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tiền Giang truy tố Nguyễn Thanh Triều về tội giết người và tội cố ý gây thương tích.
Truy tố Trần Quang Quốc Bảo về tội cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Cáo trạng còn có 20 bị can khác bị truy tố về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn cá nhân nên Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật hẹn nhau tại quán karaoke XO để giải quyết.
Nhóm của Nguyễn Thanh Hải cùng Dương Minh Nhật, Nguyễn Tấn Anh Quốc và Đinh Tuấn Kiệt dẫn bạn đem theo dao tự chế và súng tìm nhóm của Thạch Trung Nghĩa để giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây hai bên đã xảy ra xô xát hỗn loạn rồi dùng súng bắn nhau. Triều dùng súng bắn vào ngực khiến cho Nguyễn Thanh Hải ngã gục xuống đường và tử vong sau đó.
Sau vụ nổ súng kinh hoàng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường và tổ chức truy bắt các đối tượng để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Cà Mau vừa tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ thuộc khu vực khóm 7, phường 5, thành phố Cà Mau, qua đó phát hiện một số đối tượng đang sử dụng chất ma túy.
Tại phòng số 3 của cơ sở trên, lực lượng làm nhiệm vụ đã phát hiện 4 đối tượng, trong đó có 2 nam, 2 nữ sử dụng chất ma túy, thu giữ một số dụng cụ để sử dụng ma túy cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận đã rủ nhau thuê phòng nghỉ để sử dụng ma túy, qua test nhanh thì cả bốn đều dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản đối với chủ nhà nghỉ về các lỗi vi phạm như là không thông báo lưu trú, để cho người khác lợi dụng sử dụng chất ma túy trong khu vực, phương tiện mình quản lý.
Qua tin tố giác của quần chúng thì Công an tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện bắt quả tang 23 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền tại khu vực đất trống thuộc ấp Thành Nhất, xã Bình Xuân, thị xã Gò Công.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 4 con gà.
Tám cặp cựa bằng kim loại, một cân đồng hồ, 24 xe mô tô, 14 điện thoại di động, trên 41 triệu đồng và một số dụng cụ khác dùng vào việc đá gà.
Lực lượng công an đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tiếp nối hiệu ứng triển lãm thực tế ảo, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư tỉnh An Giang tiếp tục tổ chức triển lãm thực tế ảo du lịch An Giang lần thứ hai.
Với chủ đề Màu sắc An Giang, triển lãm thực tế ảo du lịch An Giang lần 2.
Sẽ tập trung giới thiệu quảng bá các lễ hội đặc sắc của tỉnh An Giang như lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân vùng Tây Nam Bộ.
Lễ hội đua bò bảy núi mang đậm nét bản sắc văn hóa dân gian, là một nét đẹp văn hóa của người Khmer Nam Bộ.
Lễ hội Roya của người Chăm An Giang, ngày Tết truyền thống của dân tộc Chăm theo đạo Islam.
Với ý nghĩa là ngày Tết của sự yêu thương và tha thứ, lễ tôn vinh Thoại Ngọc Hầu với các nghi lễ truyền thống.
Tôn vinh danh thần có công khai phá vùng đất Nam Bộ và nhiều lễ hội đặc sắc khác của tỉnh.
Bên cạnh đó, không gian ảo sẽ tái hiện địa điểm du lịch tâm linh tượng Phật Di Lặc trên đỉnh núi Cấm đạt kỷ lục.
Tượng Phật Di Lặc lớn nhất trên đỉnh núi ở châu Âu, tái hiện cách thức đua bò vùng bảy núi gắn với sản vật cây thốt nốt.
Bằng các hiệu ứng 3D và audio giới thiệu về các lễ hội.
Hoạt động này cho thấy vừa góp phần đẩy mạnh giới thiệu quảng bá du lịch An Giang, vừa phù hợp công tác phòng chống dịch Covid-19 hiện nay.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Hà Nguyên Vũ, sinh năm 1973, Nguyễn Diệp Vũ Linh, sinh năm 1990 để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc.
Bốn đối tượng khác cũng đã bị công an khởi tố áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 18 tháng 11 năm 2021, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang 16 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại khu rừng tràm thuộc ấp 3 xã Thạnh Phú, thu giữ trên 39 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng một chén sứ, một nắp nhựa, ba hộp xí ngầu, một tấm bạc nhựa màu xanh, 14 điện thoại di động.
Và 9 xe máy các loại.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận song lắc tài xỉu trên do đối tượng Nguyên Vũ và Vũ Linh đứng ra tổ chức.
Dưới hình thức lắc tài xỉu, được ăn thua bằng tiền với nhau, mỗi ván, mỗi con bạc đặt cược từ 50.000 đồng đến 2 triệu đồng tiền mặt.
Trong chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa phối hợp với công an các địa phương bắt giữ các đối tượng.
Gồm Nguyễn Ngọc Tài sinh năm 1991, Nguyễn Chính Thiêm sinh năm 1993, Nguyễn Quốc Hưng sinh năm 2005 cùng ngụ.
Quận 4, Nguyễn Văn Sơn sinh năm 1970, ngụ quận 7 để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, vào chiều tối ngày 22 tháng 11 năm 2021, Tài giả làm gái mại dâm đến công viên 23 tháng 9 quận 1 và mồi chài được một khách mua dâm.
Do đã bàn bạc trước nên trong lúc Tài thỏa thuận giá bán dâm thì các đối tượng còn lại sẽ tìm cách lấy trộm xe của khách.
Tuy nhiên, do khách khóa cổ xe nên đối tượng không lấy trộm được.
Chúng tiếp tục dẫn dụ khách đến một khách sạn trên địa bàn quận 10 để tìm cách lấy trộm chìa khóa xe.
Trong lúc người khách mua dâm đang tắm thì Tài lấy trộm chìa khóa xe đưa đồng bọn lấy xe tẩu thoát.
Sau khi thực hiện hành vi mua bán dâm xong, Tài nhanh chóng rời đi.
Các đối tượng mang chiếc xe trộm được đến một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Thị Tần, phường 2 quận 8 để cầm lấy tiền tiêu xài.
Đến chiều qua, ngày 26 tháng 11, lực lượng cảnh sát hình sự đã phát hiện băng nhóm trên tại công viên 23 tháng 9 nên mời về làm việc.
Tại trụ sở công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Chúng cho biết thường hoạt động tại khu vực trung tâm tp hcm.
Đối tượng chúng nhắm đến chủ yếu là người nước ngoài.
Nhưng do tình hình dịch bệnh Covid-19, khách nước ngoài không du lịch tại Việt Nam nên băng nhóm này chuyển sang dàn cảnh khách Việt Nam để chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục với những thông tin về phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ra quyết định số 4028 về ban hành quy chế phối hợp tổ chức quản lý chăm sóc F tại nhà.
Và tổ chức thu dung điều trị Covid-19 trên địa bàn quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo quy chế mới thì trong vòng 24 giờ sau khi nhận được danh sách những người nhiễm Covid-19 thì trạm y tế lưu động phải tiếp cận hộ gia đình có F0.
Cụ thể, trạm y tế xã phải sẵn sàng tiếp nhận, cập nhật danh sách F trên địa bàn từ nhiều nguồn khác nhau.
Phối hợp lập hồ sơ điều trị tại nhà cho các trường hợp F được chăm sóc tại nhà do trạm y tế xã và các trạm y tế lưu động đảm trách.
Đồng thời chịu trách nhiệm phân bổ số lượng F đến các trạm y tế lưu động, thường xuyên liên lạc với tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Để hỗ trợ đảm bảo hoạt động chăm sóc f theo đúng quy định.
Trạm y tế xã cũng ra soát, cập nhật danh sách, số điện thoại liên lạc của các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ.
Người cao tuổi, có bệnh nền, béo phì, có thai để có kế hoạch bảo vệ chăm sóc phù hợp.
Trong đó chú ý tiêm vét vaccine tại nhà đối với người không thể đến tiêm được, cách ly tập trung người F thuộc các hộ gia đình này.
Phải công bố số điện thoại của trạm y tế xã và các trạm y tế lưu động trên cùng địa bàn để người dân biết và gọi khi cần hỗ trợ.
Đối với trạm y tế lưu động phải có một bác sĩ, một hai điều dưỡng do Sở Y tế điều động và ít nhất ba nhân sự không phải y tế do địa phương điều động.
Mỗi trạm y tế lưu động quản lý 50, 100 hộ có F. Đặc biệt, trong vòng 24 giờ sau khi nhận danh sách F từ trạm y tế xã.
Trạm y tế lưu động phải tiếp cận hộ gia đình có f để đánh giá các điều kiện cách ly tại nhà.
Trước tình hình Covid-19 diễn biến phức tạp tại địa phương, Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã có văn bản hướng dẫn tạm thời về việc phân tầng điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 tại một số bệnh viện.
Theo đó, tầng 1 sẽ quản lý và điều trị F tại nhà do các trạm y tế lưu động.
Trạm y tế thực hiện. Tầng 2 là các bệnh viện có chức năng điều trị Covid-19 với công suất 2.750 giường để điều trị bệnh nhân Covid-19 không đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
F đang quản lý tại nhà có diễn biến vượt khả năng chuyên môn của trạm y tế.
Tầng 3 có công suất 350 giường điều trị bệnh nhân Covid 19 mức độ nặng nguy kịch.
Tính đến ngày 26 tháng 11, bệnh nhân mắc Covid 19 đang điều trị tại nhà tầng 1 là 7.767 người.
tại tầng hai đang điều trị hai bảy trăm linh chín người mắc covid mười chín
tầng hai đang điều trị hai bảy trăm linh chín người mắc covid mười chín
Và 252 người đang điều trị covid mười chín tại tầng ba.
Trước tình hình dịch diễn biến phức tạp trên địa bàn, Sở Y tế thành phố Cần Thơ vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về việc cập nhật cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo đó, trong 14 ngày qua, toàn thành phố ghi nhận 10.056 ca bệnh mới, trung bình hơn 700 ca mỗi ngày.
Ngành y tế đã thực hiện đánh giá cấp độ dịch Covid 19 trên địa bàn, cập nhật đến ngày 25 tháng 11.
Cụ thể, cấp độ thành phố là cấp 4.
Theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, căn cứ hướng dẫn xác định cấp độ dịch, thành phố Cần Thơ thuộc cấp 3.
Tuy nhiên, do không đạt yêu cầu tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng Covid-19 nên phải tăng lên một cấp độ dịch từ cấp 3 lên cấp 4.
Hiện thành phố Cần Thơ đang áp dụng cấp độ dịch là cấp 3 kể từ ngày 11 tháng 11.
Số ca mắc Covid-19 đang có xu hướng tăng nhanh.
Vì vậy, tỉnh Đồng Tháp đang đẩy nhanh tiến dịch tiêm vaccine để làm chậm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Ngoài các điểm tiêm cố định tăng cường tiêm vào ban đêm, thì tỉnh Đồng Tháp còn đang triển khai mô hình tiêm vaccine lưu động tận nhà cho người dân để có thể đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine.
Với mong muốn đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, sớm bao phủ vaccine, trạm y tế thị trấn phường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp thành lập các đội y tế lưu động.
Trang bị đầy đủ các dụng cụ tiêm chủng cần thiết, thiết bị khám sàng lọc đến thuốc cấp cứu, đi từng ngõ gõ từng nhà tiêm vaccine cho người dân.

Nhà tiêm vận động bà con tiêm đầy đủ hết.
Để chiến dịch tiêm vaccine phòng Covid 19 nhanh, an toàn và hiệu quả, đạt bao phủ 100% người dân được tiêm.
Mũi một trở lên ngay trong tháng này, nhiều địa phương trong tỉnh đang đẩy mạnh tiêm vaccine lưu động, song song với điểm cố định.

Chiến dịch vaccine chúng ta đang tập trung trong tháng 11, tháng 12 này.
Thì các chiến dịch cũng sẽ được tổ chức sớm và huy động tối đa các lực lượng.
Sẽ xuống huyện mở nhiều bàn tiêm, vừa cố định vừa lưu động và tiêm liên tục.
Đặc biệt là cho cái nhóm tuổi trên 50 thì chúng ta không để sót bất kỳ ai.
Tăng cường tối đa lực lượng để tiêm hoàn thành mũi 1 cho tất cả người dân.
Sau đó thì chúng ta sẽ củng cố lại mũi 2.
Đến nay, Đồng Tháp đã được phân bổ 2,1 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Để tiến tới mục tiêu bao phủ 95% dân số ngay trong tháng 11 này.
Tỉnh sẽ phải tiêm thêm ít nhất 500.000 liều.
Do vậy, các hình thức tiêm vaccine lưu động đang được tích cực triển khai là giải pháp.
Để Đồng Tháp sớm bao phủ vaccine, tạo điều kiện để người dân thích ứng an toàn.
Với cuộc sống bình thường mới.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông.
Để ngăn chặn tình trạng xe quá tải có nguy cơ tái diễn trở lại trên một số quốc lộ, đường.
Thị và đường địa phương, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục quản lý chuyên ngành.
Như đường bộ, hàng hải, đăng kiểm, đường thủy nội địa, đường sắt và Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe vào dịp cuối năm và đầu năm sau.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Công an tỉnh và chính quyền cấp cơ sở tăng cường phối hợp triển khai kiểm soát tải trọng xe.
Trên địa bàn địa phương bằng trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động và các thiết bị cân kiểm tra tải trọng xe.
Đã được cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục quản lý chuyên ngành.
Đẩy mạnh công tác kiểm soát tải trọng xe theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải.
Đặc biệt là việc kiểm soát tải trọng xe tại các khu vực đầu nguồn hàng, cảng, bến, nhà ga, kho bãi.
Từ nay cho đến năm 2030, Hà Nội dự kiến sẽ tổ chức thêm 14 làn xe ưu tiên cho xe buýt.
Nhằm mục tiêu phát triển vận tải hành khách công cộng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng từ những ưu điểm của tuyến BRT, thành phố sẽ đánh giá.
Nghiên cứu và đề xuất tổ chức các làn ưu tiên cho xe buýt.
Tại tuyến đường có nhiều làn xe, số lượng tuyến và lưu lượng xe buýt lớn.
Làn đường ưu tiên phù hợp với công tác tổ chức giao thông.
Thành phố tiếp tục duy trì và phát huy có hiệu quả làn đường ưu tiên cho xe buýt nhanh BRT.
Phát huy lợi thế tuyến buýt nhanh làm cơ sở đánh giá.
Nghiên cứu đề xuất tổ chức các làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Cục Hàng không Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải cho tăng tần suất khai thác các đường bay nội địa.
Từ ngày 1 tháng 12 tới và khai thác trở lại bình thường toàn bộ đường bay nội địa từ năm 2025.
Cụ thể với đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh - Đà Nẵng.
Cục Hàng không đề xuất từ ngày 1 đến ngày 14 tháng 12, khai thác với tần suất 16 chuyến khứ hồi.
Một ngày một đường bay, hiện khai thác 6 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Từ ngày 15 đến ngày 31 tháng 12, ba đường bay nói trên được khai thác với tần suất.
Mươi chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Từ năm 2022, toàn bộ các đường bay trở lại khai thác bình thường.
Thưa quý vị, việc áp dụng hóa đơn điện tử trong thời gian qua đã góp phần hạn chế.
Các hành vi tiêu cực trong buôn bán hóa đơn cũng như là gian lận thuế.
Để tiến tới thay thế cho hóa đơn giấy, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 123.
Quy định rõ lộ trình triển khai hóa đơn điện tử trên toàn quốc. Ít nhất.
70 doanh nghiệp hộ cá nhân kinh doanh tại các tỉnh thành lớn.
Phải loại bỏ hóa đơn giấy trong 3 đến 4 tháng tới.
Và theo lộ trình, thời hạn chót để bắt buộc chuyển từ hóa đơn giấy.
Sang hóa đơn điện tử là tháng 7 năm 2022.
Không ít lần gặp vướng mắc khi sử dụng hóa đơn giấy.
Nhưng kể từ khi chuyển sang hóa đơn điện tử, doanh nghiệp này đã thấy rõ được.
Các tiện ích của nó trong kinh doanh, giao dịch với các đối tác thương mại.
Trước đây thì xuất hóa đơn viết tay thì rất mất thời gian cho khách hàng.
Cũng như là tránh hiện tượng là bảo quản lâu dài.
Thì nay thì hệ thống MediaMart đang mở thêm một trang ở trên website của MediaMart. Quý khách hàng có thể vào trong đó, vào trong hóa đơn điện tử để được làm theo hướng dẫn. Ngoài ra thì khi khách hàng đến mua hàng tại từng trung tâm một thì từng bàn thu ngân sẽ có bản hướng dẫn thông báo chi tiết, khách hàng có thể chụp hoặc là có thể lưu lại bản đó.
Để về làm theo hướng dẫn. Đại đa số các doanh nghiệp đều cho rằng sử dụng hóa đơn điện tử.
Là bước tiến quan trọng trong công tác hiện đại hóa quản lý thuế.
Góp phần cải thiện môi trường kinh doanh, đồng thời nó tạo ra sự rõ ràng.
Minh bạch, hạn chế được việc buôn bán hóa đơn giấy.
Hóa đơn điện tử thì nếu mà doanh nghiệp có nhu cầu xuất hóa đơn điện tử.
Hoặc là các cá nhân khách hàng muốn xuất về công ty của mình.
Thì bên tôi cũng có thể xuất được ngay hóa đơn.
Xuất hóa đơn điện tử thì nó cũng ưu thế hơn là nó cũng nhanh và nó tiện.
Được biết, từ cuối tháng 11 năm 2021, Tổng cục Thuế đã triển khai hóa đơn điện tử.
Tại 6 tỉnh thành giai đoạn 1, bao gồm Hà Nội, Thành phố.
hà nội tp hcm hải phòng tp hcm hải phòng tp hcm hải phòng tp hcm hải phòng
Theo đó, toàn bộ doanh nghiệp, hộ kinh doanh khi bán hàng đều phải xuất hóa đơn điện tử.
Chỉ trừ một số đối tượng không giao dịch với cơ quan thuế bằng phương thức điện tử.
Có thể nói, lộ trình loại bỏ hóa đơn giấy đã được bắt đầu.
Đối với gói hóa đơn điện tử thì cơ quan thuế sẽ quản lý các cái mã hóa đơn điện tử.
Đối với để kiểm tra, kiểm soát chống vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng sai.
Cũng như là chống trục lợi trong cái vấn đề về chống gian lận thuế.
Và đồng thời là tiết giảm được các cái chi phí cần thiết.
Kích hoạt hệ thống hóa đơn điện tử hôm nay là kết quả của quá trình phấn đấu.
Và sự quyết tâm cao, nỗ lực lớn của Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế, toàn ngành thuế.
Và sự phối hợp chặt chẽ, ủng hộ, đồng hành của các ngành, các cấp và các địa phương.
Nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp trên phạm vi cả nước.
Việc triển khai hóa đơn điện tử là một trong.
Những giải pháp quan trọng của thời đại công nghệ 4.0 như hiện nay.
Do đó, ngành thuế cũng cần rà soát quy định về các hệ thống tài nguyên thông tin.
Dữ liệu số có tính kết nối, liên thông cao.
Không chỉ phục vụ công tác quản lý thuế mà còn cho các lĩnh vực khác.
Trong khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến rất phức tạp.
Hàng loạt bệnh viện công đang trong tình trạng quá tải nghiêm trọng.
Thế nhưng dự án Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ tại quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội được đầu tư lên tới nghìn tỷ.
Quy mô hàng trăm giường bệnh được quy hoạch tại vị trí đất vàng của thủ đô.
Nhưng đến nay vẫn chỉ nằm trên giấy, gây ra tình trạng lãng phí suốt hơn 10 năm qua.
Đây là thực trạng Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ Hà Nội, xây dựng đã hơn 10 năm.
Nhưng đến nay vẫn chỉ là một công trình dở dang, cơ sở hạ tầng chưa hoàn thiện.
Cỏ mọc um tùm, sắt thép hoen gỉ.
Cổng bệnh viện luôn trong tình trạng khóa, hàng rào bên ngoài đã rỉ sét.
Vật liệu xây dựng ngổn ngang khắp nơi.
Các hạng mục công trình bị xuống cấp, bong tróc, xuất hiện nhiều vết nứt. Cái dự án này thì đã xây dựng được 10 năm rồi và cũng đang còn rất là ngổn ngang như các anh thấy đấy. Cây cỏ thì mọc um tùm, rất là dễ gây ảnh mùa hè thì nó gây ô nhiễm, mùa đông thì lụt lội, ảnh hưởng đến dễ gây cái dịch bệnh. Bệnh viện này đã xây dựng cách đây là hơn 10 năm nay rồi mà chưa hoàn thành. Vùng quanh là cây cối um tùm.
Khi hoàn thiện, Bệnh viện Quốc tế Hoa Kỳ được kỳ vọng là đạt tiêu chuẩn quốc tế 5 sao.
Có quy mô 300 giường bệnh và trang thiết bị hiện đại phục vụ nhu cầu khám chữa bệnh của người dân Hà Nội.
Giúp giảm tải cho các bệnh viện lớn.
Tuy nhiên hơn 10 năm vẫn đắp chiếu gây lãng phí rất lớn.
Trước thực trạng này, nhiều người dân đang hoài nghi về năng lực của chủ đầu tư.
Và mong muốn có một chế tài để xử lý rứt điểm, tránh tình trạng kéo dài như trong thời gian vừa qua.
Trong thời gian tới thì chúng tôi rất là mong chính quyền và các cơ quan các cấp là có biện pháp kịp thời.
Để làm sao bệnh viện có thể đi vào hoạt động sớm.
Nếu không thì cũng phải dỡ bỏ hoặc làm thế nào đấy để mà đỡ lãng phí, bỏ không cũng lãng phí.
Mà cũng ảnh hưởng đến môi trường khu đô thị xung quanh của chúng tôi.
Bên cạnh đó, theo tìm hiểu của phóng viên.
Hiện tại dự án vẫn còn nhiều vướng mắc trong vấn đề giải phóng mặt bằng.
Bởi trong khuôn viên của bệnh viện vẫn còn một số hộ dân sinh sống nên mặt bằng vẫn chưa thể hoàn thiện.
Để tránh lãng phí nguồn lực đất đai, đồng thời bổ sung nguồn lực phòng chống dịch.
Trong giai đoạn dịch bệnh covid mười 19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Thì trong thời gian tới, rất cần các cơ quan chức năng và cả chủ đầu tư.
Cần sớm đưa ra phương án hữu hiệu đưa bệnh viện vào khai thác và sử dụng.
Thưa quý vị, kể từ khi huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam bùng phát dịch bệnh COVID-19.
Từ cuối tháng 10 đến nay, thầy giáo Lê Huy Phương, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập.
Đã rời bục giảng để làm một công việc hết sức đặc biệt, đó là tình nguyện vận chuyển F0.
Cũng chính là những học sinh của mình đến nơi điều trị.
Dù là phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm, dù là chặng đường vô cùng xa xôi và trắc trở.
Nhưng với tình yêu thương dành cho học trò, người thầy vẫn kiên định gắn bó với công việc này trong hơn một tháng qua.
Cùng gặp gỡ với người thầy đặc biệt này trong Sống Đẹp hôm nay.
Từ cuối tháng 10, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam xuất hiện ca F0 đầu tiên và lây lan nhanh ra cộng đồng.
Ca bệnh liên tục tăng, tập trung chủ yếu ở bốn trường học.
Hàng trăm em học sinh phải tạm dừng việc đến lớp để chuyển về các khu điều trị.
Nam Trà My là huyện miền núi nghèo, cách xa trung tâm.
Nên quá trình vận chuyển gặp rất nhiều khó khăn, phương tiện đi lại khan hiếm.
Được câu lạc bộ Bạn Thương Nhau hỗ trợ xe, thầy giáo Lê Huy Phương.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập.
Đã không ngần ngại tình nguyện làm người vận chuyển.
Đưa các em học sinh vượt hàng trăm km đường núi về thành phố điều trị.
Mình xung phong chữa F0 đầu tiên là lý do là do học sinh.
Bởi vì nó nhỏ cho nên là nó bị nhiễm thì mình cũng thấy nó rất là lo.
Nó lo mà không có cái từ gì giờ diễn tả được.
Mà đặc biệt là trong thời gian vừa qua thì các phương tiện để mà lên vận chuyển.
Thì nó lại hạn chế hơn một tí.
Ở huyện thì cũng không có nhiều xe.
Hơn một tháng qua, những bữa ăn vội bên vệ đường như thế này.
Đã gắn bó với anh và người bạn đồng hành trong suốt quá.
Để đảm bảo an toàn cho mọi người, anh chỉ dám tranh thủ nghỉ ngơi bên vệ đường.
Và tự cách ly sau mỗi chuyến đi.
Trong những ngày đầu, thầy Phương đã có những cái câu lạc bộ kết nối của thầy Phương.
Đã điều được 5 chiếc xe để chuyển những ca bệnh đầu tiên.
Trong giai đoạn mà bệnh nhân rất là nhiều, hơn 161 bệnh nhân.
Cùng với xe ô tô Trường Hải của tỉnh điều động.
Thì thập phương đã giải quyết 50%.
Trong số bệnh nhân đó. Đến ngày tiếp theo thì thầy Phương cũng đã tiếp tục duy trì.
Hai chiếc xe 16 chỗ ngồi để mà hỗ trợ huyện Nam Trà My.
Trung tâm vận chuyển bệnh nhân F0 về tuyên truyền.
Hơn 20 năm cầm phấn đứng trên bục giảng để gieo từng con chữ cho học sinh vùng cao.
Giờ đây, khi dịch bệnh bùng phát, anh lại tiếp tục đồng hành với học trò của mình.
Theo một cách đặc biệt hơn.
cách có lẽ ở đây sẽ là một giai đoạn

các con mà đã điều trị như thế này thì nhanh chóng khỏe là đi về thôi
hành trình gian nang suốt hơn một tháng trở thành tài xế

cũng kiếm trên chuyến xe này

về đuối để tiếp tục hành trình cộng chữ lên đo
tiếng bục sống đẹp cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới ngày hôm nay

Hệ thống mạng lưới bảo vệ trẻ em của nhiều cơ quan, bộ, ngành, tổ chức, doanh nghiệp là điều cần thiết. Bên cạnh đó cũng cần tăng cường truyền thông, nâng cao nhận.